Lỏng lẻo trong thực thi và quản lý hồ sơ nhà đất, chính quyền huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã cấp nhầm gần 400 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Còn gọi là sổ đỏ cho người dân.
Thế nhưng sau hàng chục năm, vụ việc mới được phát hiện, hiện ngành chức năng đang phải khắc phục hậu quả.
Làm lại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho người dân trên địa bàn.
Năm 2003, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi có chủ trương thuê đơn vị tư vấn về đo đạc để cấp sổ đỏ cho nhân dân.
Tại xã Bình Khương, huyện Bình Sơn đã có 377 thửa đất bị cấp nhầm sổ đỏ.
Vụ việc được phát hiện khi một số người dân đến Ủy ban Nhân dân xã xác minh liên quan về đất ruộng.
Trong số 377 thửa đất cấp nhầm sổ đỏ, có 165 trường hợp không có quan hệ gia đình, còn lại có quan hệ thân nhân với nhau.
Nhiều trường hợp cấp nhầm người chủ sở hữu, một thửa cấp cho nhiều người, nhầm lẫn tên giữa các chủ hộ.
Chính quyền xã đã phối hợp với các hộ có sổ đỏ bị cấp nhầm, tiến hành đối chiếu, ra thực địa xác minh để bảo đảm quyền lợi của người dân.
Đồng thời làm cơ sở cấp đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho người dân bị thiệt hại.
Khi đã phát hiện rồi thì các cơ quan chính quyền địa phương thì cũng cố gắng là điều chỉnh lại cho chúng tôi.
Về cái đất đúng cái quy chủ để chúng tôi coi như an tâm cho cái sản xuất trên cái diện tích của mình.
Chúng tôi sẽ quyết tâm đối với tất cả những hộ.
Mà hợp tác và ủng hộ tổ công tác, ủng hộ địa phương.
Thì chúng tôi là quyết tâm như vậy là đề nghị cấp lại trong năm 2019 hoặc là có thể là chuyển sang năm 2020.
Còn lại mà số hộ dân không hợp tác hoặc là vắng thì chúng tôi sẽ làm bước hai, tức là làm vét.
Và để như vậy là tạo điều kiện cho người dân thực hiện đúng bảy cái quyền của cái giấy chứng nhận quyền đất.
đến thời điểm này chúng tôi sẽ làm bước kia là làm vác
20 hộ dân đã tự nguyện viết đơn trao lại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho địa phương để cấp đổi lại.
Hy vọng trong thời gian sớm, 377 sổ đỏ cấp nhầm sẽ trở về đúng với chủ nhân của nó.